Thưa quý vị và các bạn, trưa nay ngày 20 tháng 6, Việt Nam ghi nhận thêm 139 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó 9 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh, Thái Bình, Kiên Giang, Bình Dương.
Và 130 ca ghi nhận ở trong nước.
Trong các ca ghi nhận ở trong nước thì có tại Bắc Giang 53 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 34 ca, Đà Nẵng 18 ca, Bình Dương 13 ca, Bắc Ninh 9 ca, Hà Tĩnh 1, Quảng Nam 1 và An Giang 1.
Trong đó 127 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến 12 giờ trưa nay, Việt Nam có tổng cộng 11.419 ca ghi nhận ở trong nước và 1.698 ca nhập cảnh.
Có 21 tỉnh, thành phố gồm Yên Bái, Quảng Ngãi, Quảng Ninh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La.
Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắc, Đồng Tháp.
Trà Vinh, Thái Bình.
Vĩnh Phúc đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.